Sau một thời gian dài áp dụng, dịch vụ thanh toán viện phí trực tuyến bằng thẻ khám bệnh.
Được triển khai tại Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội đã bắt đầu tiếp cận được tới người sử dụng.
Tuy nhiên, vì dịch vụ này mới triển khai áp dụng nên dù mang nhiều ưu điểm.
Nhưng vẫn sẽ cần thêm thời gian để người dân có thể làm quen và áp dụng thành thạo trong quá trình khám chữa bệnh.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội.
Bệnh viện công lập đầu tiên của ngành y tế Hà Nội thực hiện dịch vụ thanh toán viện phí trực tuyến bằng thẻ khám bệnh.
Sau một tuần đã có 48 trường hợp mở thẻ, trong đó 40 trường hợp sử dụng ngay vào quá trình khám chữa bệnh.
Theo đánh giá từ bệnh viện, số thẻ đã cấp với lượng bệnh nhân tới khám hàng ngày còn ít.
Lý do bởi nhiều bệnh nhân, đặc biệt là người bệnh lớn tuổi, người bệnh từ các khu vực xa.
Không được tiếp cận phương tiện thông tin truyền thông, chưa hiểu về tiện ích của dịch vụ mới nên ngại việc phải thực hiện thêm thủ tục.
Để nâng cao hiệu quả khi áp dụng loại hình dịch vụ này.
Thời gian tới, bệnh viện sẽ đẩy mạnh tư vấn, đặc biệt với các bệnh nhân ung bướu bởi đặc thù cần khám chữa nhiều lần.